Tiếp tục các hoạt động của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong chuyến thăm Vương quốc Campuchia.
Sáng nay, trước khi rời tỉnh Prek Sihanouk, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc tiếp cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tổng Bí thư bày tỏ hài lòng về kết quả chuyến thăm cấp nhà nước tới Campuchia lần này.
Hoan nghênh những nỗ lực cố gắng của Tổng lãnh sự trong việc thúc đẩy quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia.
Ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Tổng Bí thư mong muốn cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự Việt Nam tại Prek Sihanouk luôn đoàn kết, gắn bó.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước giao phó.
4 giờ 30 phút chiều nay, chuyên cơ đưa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Rời sân bay quốc tế Preah Sihanouk.
Tiễn Tổng Bí thư có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Hoàng cung Samdech Kong Samon.
Phó Thủ tướng Men Samon, tỉnh trưởng Prek Sihanouk, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cùng bà con Việt kiều.
6 giờ 30 phút, chuyên cơ chở Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam về đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.